Thưa quý vị và các bạn, sáng nay sau khi kết thúc phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Thủ tướng Chính phủ đã đăng đàn trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội. Phát biểu trước Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội.
Cử tri cả nước đã cơ bản đồng tình và quan tâm đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc và trách nhiệm về các báo cáo của Chính phủ. Thủ tướng Chính phủ đồng thời khẳng định, Chính phủ xin trân trọng lắng nghe, nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các cơ quan của Quốc hội.
Các đoàn đại biểu, các vị đại biểu Quốc hội và ý kiến của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, của đồng bào cử tri cả nước.
Trên cơ sở đó yêu cầu các cấp, các ngành, các địa phương tập trung xử lý, giải quyết, nhất là những khó khăn vướng mắc và các vấn đề thực tiễn đặt ra trên các lĩnh vực.
Để vừa thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, vừa tạo thuận lợi thúc đẩy phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Như nhiều vị đại biểu Quốc hội đã phát biểu, qua đại dịch đã khẳng định những kết quả đáng trân trọng trên các lĩnh vực mà đất nước ta đã đạt được.
Ngược lại cũng bộc lộ nhiều hạn chế, yếu kém, bất cập có tính hệ thống của nhiều ngành, nhiều cấp.
Nhưng trong nguy.
Có cơ, tạo ra áp lực và động lực để các cấp, các ngành, các địa phương, người dân, doanh nghiệp phải tiếp tục đổi mới tư duy và hành động để thích ứng với tình hình mới.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ đã đề ra.
Tại nghị trường, các đại biểu cũng đã chất vấn Thủ tướng Chính phủ xung quanh nhiều vấn đề nóng của đất nước như chiến lược vaccine và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Phòng COVID-19, chiến lược và chương trình ứng phó với dịch COVID-19 trong thời gian tới, các chính sách hỗ trợ người dân và doanh nghiệp phục hồi phát triển kinh tế, vấn đề dạy học trong bối cảnh dịch bệnh, đẩy nhanh tiến độ giải ngân đầu tư công, các giải pháp phục hồi thị trường lao động.
Cùng với đó là quyết tâm xây dựng chính phủ khóa 15, đổi mới, liêm chính, hành động, hiệu quả, vì nhân dân phục vụ.
Thủ tướng, trân trọng cảm ơn Quốc hội.
Đây là cái thông điệp của Chính phủ.
Thì cũng dựa trên những cái kinh nghiệm, những cái bài học của nhiều cái thế hệ của cha anh chúng ta đi trước.
Trong đó có cái kế thừa phát huy những cái điểm mạnh của các cái nhiệm kỳ trước.
Thì cái thứ nhất là chúng tôi phải đề ra cái đổi mới.
Và cái đổi mới ở đây là đổi mới cả về tư duy, cả về hành động, cả về tổ chức thực hiện.
Cái thứ hai là liêm chính thì phải tăng cường cái kiểm tra, cái giám sát.
Cái kiểm tra, cái giám sát.
Tăng cường cái.
Cái phân cấp phân quyền đi đôi với lại cái kiểm tra giám sát và cá thể hóa trách nhiệm.
Và cái kỷ cương thì kỷ cương kỷ luật thì phải xây dựng các quy định, cái quy chế.
Và trên cơ sở cái quy định, quy chế, tiêu chuẩn, điều kiện, quy trình để chúng ta kiểm tra giám sát cái công việc.
Theo cái trách nhiệm.
Và đặc biệt là cái quy định về trách nhiệm của người đứng đầu.
Cái này thì chúng tôi đang làm theo cái hướng như vậy.
Còn vì nhân dân phục vụ thì xác định rõ rồi.
Nhân dân vừa là chủ thể vừa là trung tâm trong cái sự phát triển của đất nước ta.
Và muốn thắng lợi được thì là phải có cái vai trò của nhân dân.
Ngay trong cái cuộc chống dịch chúng ta vừa qua, ta nói là cái thắng lợi này.
Tất nhiên còn có việc này việc kia.
Nhưng mà thắng lợi này là thắng lợi của nhân dân.
Chúng ta phải đang tích cực hoàn thiện mấy cái việc mà nhân dân có thể phục vụ được.
Đó là xây dựng cái nền dân chủ.
Xã chủ nghĩa, xây dựng cái nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Mọi người phải thực hiện theo pháp luật.
Và xây dựng cái nền kinh tế thị trường.
Phát biểu kết thúc phiên chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Trong 2,5 ngày chất vấn và trả lời chất vấn.
Đã có hàng trăm câu hỏi được gửi đến Thủ tướng Chính phủ và các bộ trưởng, trưởng ngành.
Việc tổ chức chất vấn có những đổi mới, câu hỏi bám sát rõ ràng, tăng tranh luận.
Thủ tướng và các thành viên chính phủ đã trả lời nghiêm túc đúng vấn đề.
Không né tránh và nhận trách nhiệm liên quan đến các vấn đề của mình.
Sau phiên họp này, Quốc hội đề nghị chính phủ các cấp các ngành triển khai đồng bộ các giải pháp.
Nhằm thực hiện tốt hơn nữa, tạo chuyển biến tích cực đối với những vấn đề vừa được chất vấn.
Cùng với đó, trên cơ sở chất vấn của các vị đại biểu Quốc hội và trả lời của các thành viên chính phủ.
Kết luận đối với từng phiên chất vấn và từng nhóm vấn đề.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ chỉ đạo các cơ quan nghiên cứu chuẩn bị nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn.
Để trình Quốc hội xem xét thông qua vào cuối kỳ họp, làm cơ sở để tổ chức thực hiện và giám sát theo quy định.
Vai trò của Công an Nhân dân trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân.
Do nhân dân, vì nhân dân là hội thảo khoa học vừa được Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức vào sáng nay.
Dưới sự chủ trì của Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Hội thảo đã tập trung phân tích về những khó khăn thách thức đến từ sự chống phá của các thế lực thù địch trong bối cảnh hiện nay.
Điều đó đang đặt ra yêu cầu nhiệm vụ hết sức nặng nề và khó khăn, đòi hỏi trong bất cứ tình huống nào.
Lực lượng công an nhân dân cũng phải thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ Đảng, nhà nước, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Góp phần bảo vệ độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, giữ vững ổn định chính trị, xã hội, tạo môi trường hòa bình, an ninh trật tự, kỷ cương để phát triển đất nước.
Xuất phát từ đó, việc làm rõ vai trò của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Thông qua hội thảo, được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt quan tâm.
Ban tổ chức đã nhận được 53 bài tham luận với nội dung phân tích sâu sắc hơn những vấn đề lý luận chung về nhà nước pháp quyền.
Về xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh việc làm rõ vai trò của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Phân tích những kết quả đạt được, chỉ ra những khó khăn, hạn chế trong quá trình thực hiện chức năng nhiệm vụ.
Cũng như những vấn đề đặt ra cho lực lượng công an nhân dân, đồng thời đưa ra những định hướng và giải pháp.
Góp phần phát huy hơn nữa vai trò của lực lượng công an nhân dân trong xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự, trao quyết định và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của đồng chí Bộ trưởng, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Thiếu tướng Đặng Xuân Hồng.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Đối ngoại kể từ ngày 10 tháng 11 năm 2000.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng đồng chí Đặng Xuân Hồng.
Đã được lãnh đạo bộ ghi nhận, điều động giữ chức vụ công tác mới, đồng thời chúc mừng tập thể cán bộ.
Sĩ Cục Đối ngoại được Đảng ủy Công an Trung ương và đồng chí Bộ trưởng quan tâm, kịp thời kiện toàn lãnh đạo cục, tăng cường công tác lãnh đạo quản lý cho đơn vị.
Với vai trò và trách nhiệm mới, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Thiếu tướng Đặng Xuân Hồng cùng tập thể Đảng ủy lãnh đạo Cục Đối ngoại.
Giữ vững kỷ cương, kỷ luật, nguyên tắc, quy trình công tác, lãnh đạo thực hiện hiệu quả chức năng, nhiệm vụ được giao.
Phát biểu nhận nhiệm vụ tại buổi lễ, Thiếu tướng Đặng Xuân Hồng nguyện cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Cục Đối ngoại.
Phấn đấu hết sức mình, gương mẫu, tiên phong, tận tụy với tinh thần chủ động, trách nhiệm, chuyên nghiệp và hiệu quả.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao để tiếp tục đưa công tác hợp tác quốc tế của lực lượng công an nhân dân.
Có những bước phát triển mới, vững chắc, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Theo phóng viên ANTV đưa tin từ Lào, ngày hôm nay đã diễn ra lễ khởi công xây dựng trụ sở công an bản Na Thon.
Huyện Khăm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say của Lào. Đây là trụ sở công an bán đầu tiên trong tổng số 287 trụ sở đầu tiên.
Mà Bộ Công an Việt Nam sẽ hỗ trợ Bộ Công an Lào xây dựng trong thời gian tới.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Thong Lech Mang Nó Mech, Thứ trưởng Bộ Công an Lào, các đồng chí lãnh đạo, đại diện các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Ông Bun Sẻng Thăm Mạ Vông, Phó Chủ tịch tỉnh Bô Ly Khăm Say, đại diện chính quyền và nhân dân bản Na Thon, huyện Khăm Cợt của Lào.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá rất cao nỗ lực của các ban ngành hai nước.
Bất chấp diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, vẫn triển khai rất nhanh kết quả biên bản bổ sung kế hoạch hợp tác.
Được ký giữa hai bộ trưởng công an hai nước vào ngày 8 tháng 9 vừa qua tại thủ đô Viêng Chăn.
Khẳng định điều này cho thấy sự hợp tác ngày càng hiệu quả và thực chất giữa hai bộ công an nói chung và hai nước nói riêng.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, việc khởi công trụ sở công an bản Na Thon là bước khởi đầu quan trọng.
Để đẩy nhanh tiến độ xây dựng trụ sở công an các bản trên tuyến biên giới hai nước.
Theo đúng chủ trương đã thống nhất giữa Bộ Công an hai nước. Yêu cầu Công an tỉnh Hà Tĩnh cùng nhà thầu.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Công an tỉnh Bô Ly Khăm Say, khắc phục khó khăn, đẩy nhanh tiến độ xây dựng với chất lượng cao nhất.
Nhằm đưa trụ sở bản Na Thon vào sử dụng trong thời gian sớm nhất.
Đồng thời tiếp tục triển khai xây dựng trụ sở làm việc của các bản còn lại.
Phần đấu cơ bản hoàn thành trong năm 2021 theo chỉ đạo của hai đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Lào.
Trong phát biểu của mình, Thứ trưởng Thong Lech Mang Nong Mech đã chân thành cảm ơn.
Và đánh giá cao sự hỗ trợ và giúp đỡ của Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định việc Bộ Công an Việt Nam giúp Bộ Công an Lào xây dựng 287 trụ sở làm việc của công an các bản giáp biên giới.
Với quy mô xây dựng tương tự như trụ sở công an xã của Việt Nam là chủ trương hết sức có ý nghĩa.
Thể hiện tình cảm đặc biệt và sự chia ngọt sẻ bùi giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào nói riêng.
Và hai nước Việt Nam, Lào nói chung.
Nhất là trong điều kiện Việt Nam cũng đang gặp nhiều khó khăn về kinh tế xã hội do tác động của đại dịch COVID-19.
Thay mặt Bộ Công an Lào, Trung tướng Thong Lech.
Cam kết sẽ sử dụng các trụ sở công an xã mà Bộ Công an Việt Nam giúp xây dựng một cách lâu dài và hiệu quả nhất.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự cho người dân, vừa góp phần nâng cao đời sống của nhân dân sống dọc theo biên giới.
Điều không chỉ góp phần giúp Lào thực hiện tốt hơn công tác bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực biên giới.
Mà còn giúp lực lượng công an hai nước đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, lợi dụng địa bàn Lào và Việt Nam để hoạt động.
Góp phần giữ gìn sự bình yên của hai nước.
Qua đó củng cố, vun đắp thêm cho tình đoàn kết đặc biệt, hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Lào.
Trưa cùng ngày tại huyện Khăm Cợt, tỉnh Bô Lê Khăm Say.
Đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với đoàn đại biểu Bộ Công an Lào do Trung tướng Thong Lech Mang Nó Mech làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã kiểm điểm lại quá trình hợp tác trong thời gian qua.
Hai bên thống nhất, thời gian tới, lực lượng công an hai nước đẩy mạnh các hoạt động.
Triển khai có hiệu quả các nội dung bản ghi nhớ ngày 9 tháng 8 năm 2021 đã đề ra.
Góp phần tăng cường hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Lào.
Hai bên phối hợp tổ chức hội nghị song phương cấp bộ trưởng giữa Việt Nam và Lào.
Về hợp tác phòng chống ma túy 2021, tiếp tục triển khai các đợt cao điểm tuyên truyền.
Tấn công chấn áp tội phạm về ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Và thường xuyên tuần tra kiểm soát để phòng ngừa tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Trước đó vào chiều qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Từ đầu năm đến nay.
Bám sát sự.
Chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Công an Hà Tĩnh đã chủ động nắm chắc tình hình.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền chỉ đạo giải quyết tốt các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Đồng thời tập trung triển khai các phương án kế hoạch, giải quyết các vấn đề phức tạp nảy sinh.
Góp phần đảm bảo an toàn cho các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội diễn ra trên địa bàn.
Thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín có hiệu quả.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận.
Biểu dương những thành tích kết quả đã đạt được của Công an Hà Tĩnh trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, Công an Hà Tĩnh tiếp tục làm tốt công tác tham mưu.
Với cấp ủy chính quyền địa phương các giải pháp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong công tác phòng chống tội phạm, tiếp tục tăng cường lực lượng bám địa bàn cơ sở.
Chủ động nắm chắc tình hình, nhất là các vấn đề nổi lên liên quan đến an ninh trật tự.
Để tham mưu kịp thời, có hiệu quả cho lãnh đạo Bộ Công an.
Cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo giải quyết kịp thời, không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ.
Tăng cường hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương điều lệnh công an nhân dân.
Dịp này, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Đã trao thưởng cho các đơn vị có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trong thời gian qua.
Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện Bộ Công an.
Về việc tuyên truyền vận động tổ chức hiến máu tình nguyện trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Vào sáng ngày hôm nay, cán bộ chiến sĩ, nhân viên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Đây là hoạt động thường niên của đơn vị trong nhiều năm nay.
8 giờ sáng, các cán bộ chiến sĩ, nhân viên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có mặt đầy đủ để tham gia chương trình hiến máu tình nguyện.
Tham gia chương trình hiến máu tình nguyện lần này, đây là lần thứ 53 Thượng úy Phạm Văn Trung hiến máu.
Cũng giống như các cán bộ chiến sĩ khác, anh mong muốn hiến máu để có thể cứu được nhiều người trong lúc nguy cấp.
Cá nhân tôi rất là tự hào với những cái lần tham gia mình hiến máu nhân đạo, không chỉ mình và tất cả cán bộ chiến sĩ.
Mỗi một lần hiến máu nhân đạo, tôi chỉ mong muốn là cái lượng máu của mình và đồng đội của mình được đến với những người đang rất là cần máu.
Tại những địa điểm, những địa bàn trên toàn quốc, đặc biệt là đối với lực lượng công an nhân dân.
trong chương trình hiến máu tỉnh nguyện của cục truyền thông công an nhân dân
Dân lần này đã có hơn 100 đơn vị máu các nhóm được hiến và bổ sung vào kho dự trữ máu của Bệnh viện 198 Bộ Công an và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đây là những giọt máu nghĩa tình có giá trị lớn đối với các bệnh nhân, đặc biệt trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Đồng thời cũng thể hiện tinh thần sung kích vì cộng đồng, vì nhân dân của đội ngũ cán bộ, chiến sĩ, nhân viên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Dịch Covid đã cướp đi sinh mạng của bao đồng bào và cả những đồng đội của chúng tôi nữa.
Chúng tôi hy vọng rằng cái ngày hôm nay hiến máu sẽ là mang lại một chút nghĩa cử để làm sao để vơi đi những cái mất mát trong mỗi gia đình của đồng bào chiến sĩ ngoài kia.
Và chúng tôi cũng nghĩ rằng là cái việc hiến máu này cần được lan tỏa, tại vì là chúng tôi, những người đang sống ở một cuộc sống hòa bình như thế này.
Thì việc góp một cái sức nhỏ bé, một vài giọt máu thì cũng không có ý nghĩa gì với sự hy sinh của đồng bào cũng như chiến sĩ cả nước đang chiến thắng một cái đại dịch mà nó rất là nguy hiểm.